Kỳ thi đại học của Nhật Bản dự kiến diễn ra vào ngày 25 tháng 2 tới.
Các trường đại học công lập của Nhật Bản đang chia rẽ trong quan điểm xử lý các vấn đề phát sinh về dịch COVID-19.
Đại học Tokyo thông báo sẽ không cho phép các thí sinh nhiễm virus corona chủng mới tham dự kỳ thi này.
Trường cũng cho biết không có kế hoạch dành cho các thí sinh bị bệnh cách xử lý đặc biệt nào khác, ví dụ như cho họ được thi lại.
Các trường khác như Đại học Osaka, Nagoya và Kyushu cũng sẽ áp dụng chính sách tương tự.
Trong khi đó, một số trường như Đại học Hokkaido, Viện Công nghệ Nagoya, Đại học Osaka và một số khoa của Đại học Saga lại có những chính sách xử lý đặc biệt với các trường hợp liên quan.
Theo đó, nhóm trường này cho biết sẽ đưa ra quyết định về việc tuyển sinh đầu vào căn cứ theo kết quả kỳ thi đại học chung toàn quốc được tổ chức trong tháng 1 vừa qua.
Hoặc cho điểm vào các mẫu khảo sát do các thí sinh nộp lại cùng với các kết quả kỳ thi.